Thưa quý vị, xây dựng công an nhân dân cách mạng chính quy tinh nhuệ từng bước hiện đại.
Một số lực lượng tiến thẳng lên hiện đại.
Phần đấu năm 2030 xây dựng công an nhân dân cách mạng chính quy tinh nhuệ hiện đại.
Vững mạnh về chính trị, tư tưởng, đạo đức, tổ chức và cán bộ là một trong những nội dung quan trọng.
Được đề cập trong nghị quyết Đại hội Đảng 13.
Ngay sau khi Đại hội 13 kết thúc thành công cho đến nay, Bộ Công an đã khẩn trương.
Quán triệt, triển khai thực hiện theo lộ trình đối với từng lực lượng cụ thể để đạt được những mục tiêu này.
Đây là tiền đề để xây dựng xã hội trật tự kỷ cương, an ninh, an toàn, lành mạnh.
Cũng chính là chủ trương nhất quán, là quyết tâm lớn của toàn lực lượng công an nhân dân.
Dự thảo luật cảnh sát cơ động đã được đưa ra lấy ý kiến nhân dân.
Và dự kiến sẽ được Quốc hội cho ý kiến tại kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 15.
Với nhiều quy định mới hoàn thiện, đây là một trong những dự luật.
Cụ thể hóa, triển khai nghị quyết Đại hội 13 của Đảng một cách hiệu quả.
Cùng với việc xây dựng và hoàn thiện chính sách pháp luật.
Thành lập Trung đoàn Không quân Công an Nhân dân, Trung đoàn Cảnh sát cơ động kỵ binh.
Hoàn thiện tổ chức cảnh sát cơ động, bảo đảm tính đồng bộ, thống nhất.
Với quá trình xây dựng Công an Nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ.
Từng bước hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Trang bị máy bay và thành lập đơn vị không quân Công an Nhân dân.
Theo chủ trương của Đảng, theo pháp lệnh của nhà nước.
Và theo chủ trương của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Là một yêu cầu tất yếu để lực lượng cảnh sát cơ động.
Được tiến lên là chính quy hiện đại, đáp ứng cái yêu cầu là đảm bảo an ninh quốc gia.
Và giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Cùng với cảnh sát cơ động, công an tất cả các đơn vị địa phương.
Đều quyết tâm xây dựng lực lượng cách mạng chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Theo tinh thần nghị quyết Đại hội 13.
Từ việc triển khai cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và cấp thẻ căn cước công dân gắn chip.
Đến đẩy mạnh áp dụng khoa học công nghệ trong khoa học hình sự.
Đầu tư tập trung cho đội ngũ y bác sĩ, y tế công an nhân dân.
Những chủ trương này đã thể hiện tinh thần tiên phong, gương mẫu.
Quyết tâm thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội 13 của lực lượng Công an Nhân dân.
Để nghị quyết thực sự đi vào cuộc sống.
Trương, quyết liệt và đồng bộ những bước đi thì mới đảm bảo được cái sự thắng lợi của cái tinh thần nghị quyết. Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an đã sớm xây dựng đề án cụ thể hóa.
Mục tiêu xây dựng lực lượng công an nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đây là nền tảng cốt lõi để tiến hành công tác xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Xây dựng tiềm lực cho Công an Nhân dân trong 10 năm tới.
Và đặc biệt xây dựng con người. Quân phải tinh, tướng phải mạnh.
Sức mạnh tổng hợp là phải đủ sức chiến thắng tất cả mọi cái tiêu cực.
Mọi cái vượt qua vượt mọi cái khó khăn để hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ của mình.
Yếu tố tổ chức, yếu tố con người và những yêu cầu đặt ra trong xây dựng công an nhân dân vững mạnh về chính trị.
Tư tưởng, đạo đức, tổ chức và cán bộ sẽ được giải quyết thông qua cái xây dựng thành công cái đề án này.
Và nó tạo ra những cái tiền đề về con người, về cơ sở vật chất, kỹ thuật.
Và tạo ra cái tiền đề về mặt tinh thần để chúng ta có thể thực hiện được thắng lợi nhiệm vụ bảo vệ an ninh.
thành công của đề án sẽ đem đến tổ chức tư tưởng đạo đức tổ chức và cán bộ
Án sẽ đem lại những sức mạnh mới cho lực lượng công an nhân dân.
Từ nay đến năm 2030, thời gian không còn nhiều, áp lực không hề nhỏ.
Trong khi nhiệm vụ thường xuyên lại ngày càng nặng nề, cam go và không ngơi nghỉ.
Lực lượng công an nhân dân quyết tâm nỗ lực luyện rèn, hoàn thành trọng trách giữ vững an ninh quốc gia và bình yên cuộc sống.
Góp phần đưa đất nước ngày một vững mạnh trên hành trình vươn ra biển lớn, đổi mới, phát triển và hội nhập quốc tế.
Vâng thưa quý vị, hiện thực hóa mục tiêu nghị quyết Đại hội 13 của Đảng và nghị quyết Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 7.
Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an đã xây dựng chương trình hành động cụ thể hóa bằng các kế hoạch.
Đề án khả thi sát với điều kiện thực tế và sự phát triển của từng đơn vị trong công an nhân dân.
Nhân kỷ niệm 76 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân.
Phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã có cuộc trao đổi với Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an về nội dung quan trọng này.
Thưa Bộ trưởng, Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng và Đại hội Đảng Bộ Công an Trung ương lần thứ 7.
Đã đặt ra mục tiêu xây dựng lực lượng công an nhân dân đến năm 2030, cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Vậy xin Bộ trưởng cho biết lực lượng công an nhân dân cần tập trung vào những nhiệm vụ trọng tâm nào trong thời gian tới?
Chủ trương xây dựng lực lượng Công an Nhân dân cách mạng chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại.
Cũng đã được đề ra trong các cái nghị quyết, cương lĩnh, hiến pháp, luật, pháp lệnh.
Và từ nghị quyết Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ tư năm 1976.
Đây cũng là mục tiêu xuyên suốt, nhất quán về xây dựng lực lượng Công an Nhân dân.
Theo tinh thần nghị quyết Đại hội của Đảng toàn quốc lần thứ.
13 thì cái mục tiêu xây dựng lực lượng Công an Nhân dân đến năm 2030 có sự điều chỉnh rất chiến lược.
Rõ nét, đó là phải đạt được tổng thể bốn cái nội dung: cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Trong đó cái thành tố thứ tư đã được xác định từng bước hiện đại trở thành là hiện đại.
Để thực hiện mục tiêu này thì Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an cũng đã quyết định.
Thành lập ban chỉ đạo và tổ biên tập nghiên cứu xây dựng đề án xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Đến năm 2030 cách mạng chính quy tinh nhuệ hiện đại.
Đây là một đề án rất lớn, có ý nghĩa rất.
Chiến lược toàn diện cũng đã tập trung thực hiện thật tốt các nhiệm vụ trọng tâm.
Cụ thể là tăng cường xây dựng chỉnh đốn Đảng theo tinh thần nghị quyết Trung ương 4 khóa 11, khóa 12.
Đổi mới tư duy, lý luận trong xây dựng lực lượng Công an Nhân dân và xây dựng nguồn lực.
Để đảm bảo an ninh trật tự.
Tiếp tục đổi mới, sắp xếp tổ chức bộ máy Bộ Công an tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Và phối hợp chặt chẽ với các cấp các ngành để đảm bảo tất cả các mặt xây dựng lực lượng.
Xây dựng tiềm lực cơ sở vật chất, hậu cần, kỹ thuật công an nhân dân.
Phù hợp với tính chất đặc điểm của từng lực lượng, từng cấp công an.
Thời gian tới thì Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an sẽ tiếp tục tập trung chỉ đạo.
Để xây dựng hoàn thiện đề án theo đúng tiến độ đã đề ra để đảm bảo chất lượng và có hiệu quả.
Thưa Bộ trưởng, hiện nay dịch bệnh COVID-19 vẫn đang.
Diễn biến phức tạp và lực lượng công an nhân dân đã và đang căng mình để thực hiện hai nhiệm vụ kép.
Đó là vừa đảm bảo an ninh trật tự, vừa phòng chống dịch COVID-19.
Đã có rất nhiều những câu chuyện đẹp nhân văn về lực lượng công an nhân dân vượt khó trong tâm dịch.
Bộ trưởng có cảm xúc như thế nào và mong muốn gửi gắm gì tới toàn lực lượng công an nhân dân trong thời điểm này?
Ngay từ khi bệnh dịch Covid 19 xuất hiện thì bám sát các cái văn bản chỉ đạo của Bộ Chính trị.
Của Trung ương Đảng, của Chính phủ.
Đặc biệt là lời kêu gọi của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Bộ Công an cũng đã chủ động kịp thời.
Chỉ đạo công an các đơn vị địa phương tập trung triển khai quyết liệt, đồng bộ nhiều giải pháp.
Chỉ tính từ đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 đến nay, công an 25 tỉnh phía Nam.
Và công an thành phố Hà Nội, Bắc Giang, Bắc Ninh cũng đã huy động hơn 60.000 cán bộ chiến sĩ.
Tham gia phòng chống dịch đã có 3 đồng chí hy sinh và hơn 100 đồng chí bị thương.
Khi thực hiện nhiệm vụ trên tuyến đầu, đó cũng là minh chứng cho bản lĩnh chính trị.
Phẩm chất cách mạng, ý chí quyết tâm, tinh thần chiến đấu bền bỉ và lòng trung thành tuyệt đối.
Của lực lượng Công an Nhân dân đối với Tổ quốc, với Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Hiện nay thì tình hình bệnh dịch Covid 19 ở nước ta đang diễn biến rất phức tạp.
Nhất là tại các tỉnh phía Nam, lực lượng công an nhân dân cũng đang phải dồn toàn lực.
Dù vất vả, khó khăn, nguy hiểm nhưng cán bộ chiến sĩ luôn luôn đồng sức.
Đồng lòng, quyết tâm, nỗ lực thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Tôi xin ghi nhận, đánh giá cao và biểu dương về những kết quả, thành tích và sự nỗ lực.
Của toàn thể cán bộ chiến sĩ lực lượng Công an Nhân dân, đặc biệt là biểu dương.
Khen ngợi và chia sẻ với những tấm gương cán bộ chiến sĩ công an đang ngày đêm tham gia.
Trực tiếp trên mặt trận tuyến đầu phòng chống bệnh dịch, không quản ngại khó khăn gian khổ.
Chấp nhận hy sinh rủi ro có thể bị lây nhiễm bệnh dịch bất cứ lúc nào trong quá trình thực thi nhiệm vụ.
Thời gian tới, tôi tin tưởng và mong muốn toàn lực lượng Công an Nhân dân sẽ tiếp tục phát huy.
Những cái kết quả, những thành tích đã đạt được, đoàn kết, thống nhất, giữ vững kỷ cương kỷ luật.
Phấn đấu hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao, xứng đáng là điểm tựa tinh thần.
Là chỗ dựa vững chắc của nhân dân trong sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự và cuộc chiến.
Phòng chống bệnh dịch Covid 19.
Xin được cảm ơn Bộ trưởng với những chia sẻ vừa rồi.